Việc lực lượng cảnh sát giao thông rút khỏi các trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động.
Sau khi kế hoạch phối hợp liên ngành giữa Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải.
Về xử lý xe quá tải kết thúc khiến cho lực lượng thanh tra giao thông gặp nhiều khó khăn.
Trong kiểm tra xử lý xe quá khổ quá tải trên các tuyến đường.
Vì thế tình trạng xe chở quá tải trọng trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ địa bàn.
Các tỉnh có chiều hướng gia tăng trở lại. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại hai tỉnh Hải Dương và Lạng Sơn.
Từ tháng 11 năm 2013 đến tháng 9 năm 2016.
Kế hoạch phối hợp liên ngành về xử lý xe quá tải được các ngành địa phương đánh giá cao về tính hiệu quả.
Thời điểm triển khai kế hoạch tại các trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động.
Luôn có lực lượng thanh tra giao thông và cảnh sát giao thông túc trực kiểm tra xử lý.
Vì thế các vi phạm về tải trọng phương tiện giảm hơn 92% so với thời điểm trước khi thực hiện kế hoạch.
Tuy nhiên, chỉ sau khi kế hoạch phối hợp kết thúc, tình trạng xe chở quá tải trọng.
Có dấu hiệu tái diễn.
Với nhiều hình thức, thủ đoạn tinh vi, phức tạp.
Điều này khiến lực lượng chức năng của tỉnh gặp nhiều khó khăn trong kiểm tra xử lý các xe vi phạm.
Có mặt tại trạm kiểm tra tải trọng xe tại Cầu Bình.
Nằm trên quốc lộ 37 thuộc huyện Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Chúng tôi chứng kiến lực lượng thanh tra giao thông tỉnh gặp không ít khó khăn.
Trong việc dừng xe, kiểm tra và xử lý những trường hợp xe vi phạm tải trọng. Các cái trạm kiểm soát tải trọng xe đặt trên các cái tuyến quốc lộ 5, quốc lộ 18, các cái tuyến quốc lộ trọng yếu đấy.
Là chúng tôi phải di chuyển sang cái vị trí khác, bởi vì là cái phân công chức năng nhiệm vụ trong ngành giao thông vận tải thì cái lực lượng thanh tra của địa phương là chưa được xử lý ở các cái tuyến quốc lộ đó. Thế và cái lực lượng của thanh tra cũng rất là mỏng, phải duy trì các cái trạm kiểm soát tải trọng xe 24 trên 24 giờ và 7 ngày trong tuần. Thế chúng tôi cũng anh em cũng căng hết sức ra. Còn tại tỉnh Lạng Sơn với mạng lưới giao thông đường bộ hơn 7.000 km.
Với 7 đoạn đường quốc lộ dài hơn 500 km, 36 đường tỉnh lộ gần 1.000 km.
bảy mươi năm đường huyện gần một km
Và hàng trăm km đường biên giới, hàng chục cửa khẩu khu kinh tế.
Là nút quan trọng trên hành lang kinh tế.
Vì vậy, việc bảo vệ hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông trên các tuyến đường này vô cùng quan trọng.
Sau khi kết thúc kế hoạch phối hợp liên ngành.
Nhưng lực lượng thanh tra giao thông vẫn tổ chức tuần tra kiểm soát 24 giờ trên ngày.
Và 7 ngày trên tuần, tập trung tại những tuyến đường có lưu lượng phương tiện lớn.
Kiên quyết xử lý vi phạm.
Tuy nhiên, công tác tuần tra kiểm soát vẫn gặp không ít khó khăn.
Trong xử lý các phương tiện quá khổ, quá tải.

Điều đáng nói là ngay khi kế hoạch phối hợp giữa hai bộ công an, giao thông vận tải kết thúc.
Hàng loạt trạm cân lưu động tại các tỉnh thành đã dừng hoạt động.
Thực tế cho thấy, ở đâu tăng cường các biện pháp kiên quyết xử lý nghiêm vi phạm.
Thì ở đó xe quá tải giảm.
Tình trạng xe quá tải tái diễn trở lại đặt ra nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Đối với lực lượng chức năng và con số 10% xe quá tải vẫn là con số khó xử lý nhất.